Tuy mới đưa vào hoạt động chưa đầy 2 tháng, nhưng mô hình tủ sách không đồng do Hội Phụ nữ phường Phước Hòa, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam phối hợp cùng Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phường thực hiện đã phát huy hiệu quả thiết thực.
Với phương châm hoạt động ai thiếu đến lấy, ai dư đến gửi, bước đầu mô hình này đang mang lại nhiều lợi ích cho các em học sinh nghèo và người dân địa phương.
Mô hình tủ sách không đồng được đặt ngay trong trụ sở Ủy ban Nhân dân phường Phước Hòa, vị trí mà người dân và các em học sinh dễ dàng nhìn thấy.
Hôm nay trên đường đi chợ về, bà Lê Thị Nga, phường Phúc Hòa, thành phố Tam Kỳ ghé lại vào tủ sách để lấy cặp và sách mang cho một em học sinh nghèo trong xóm.
Kể từ khi mô hình tủ sách không đồng ra đời, nhiều em nhỏ thiếu sách vở, cặp sách đến trường đã được bà Nga đến đây mang về cho.
Có một em trong khối phố chúng tôi là đã đi học được hơn một tháng rưỡi rồi, nhưng mà em vẫn chưa có cặp táp để mà đến trường.
Thì hôm nay chúng tôi xuống đây để tôi xin được một cái cặp này đây.
với lại một cái cặp này này
với lại một cái cặp này này này
Hộp bút cho em để mà em có cái cặp để đựng bút vở đi học trong những ngày mưa.
Hiện em đang học trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Lúc trước ngoài giờ học trên trường mà muốn đọc sách thì em phải vào thư viện trường.
Nhưng bây giờ gần nhà em có mô hình này.
Thiếu thì em đến lấy để đọc xong em trả lại.
À.
Em thấy thuận tiện hơn.
Tủ sách không đồng hiện có hơn 200 đầu sách với đủ các thể loại và đồ dùng học tập.
Được Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phường huy động từ sự đóng góp của các cá nhân hảo tâm trên địa bàn.
Với phương châm hoạt động ai thiếu đến lấy, ai dư đến gửi.
Trong thời gian tới thì đoàn thanh niên sẽ phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ.
Tuyên truyền sâu rộng trong người dân qua các hình thức như là qua buổi hội họp diễn đàn.
Hoặc là trên các trang mạng Facebook, Zalo.
Để nhằm người dân cũng như các em học sinh biết đến cái mô hình tủ sách không đồng nhiều hơn.
Và bên cạnh đó cũng kêu gọi được các mạnh thường quân quan tâm tới mô hình tủ sách không đồng.
Đóng góp cho tủ sách ngày càng phát triển lớn hơn.
Phải nói rằng cái mô hình này đã đem lại cái hiệu quả rất là thiết thực.
Được nhân dân trên địa bàn phường rất là đồng tình và hưởng ứng.
Với cái khẩu hiệu rằng tủ sách không đồng, ai dư thì đến gửi, ai thiếu đến lấy.
Đã đem lại cái hiệu quả.
Thiết thực trong thời gian qua đối với địa bàn của phường và mong rằng.
Thời gian đến sẽ có nhiều cái tấm lòng hảo tâm, có nhiều cái doanh nghiệp cùng đồng hành cùng với mô hình này.
Đúng như tên gọi của mô hình là tủ sách không đồng.
Người dân không phải tốn một khoản chi phí nào để có được kiến thức bổ ích từ những quyển sách hay.
Mô hình này đã và đang góp phần phát triển văn hóa đọc trên địa bàn.
Với những thành công bước đầu, hy vọng rằng mô hình tủ sách không đồng sẽ được duy trì.
Và nhân rộng ra nhiều địa phương khác trên thành phố Tam Kỳ.